Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thông tin từ Công an thành phố Hải Phòng, đơn vị vừa bắt giữ đối tượng Vũ Văn Nguyên về hành vi đâm người.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Thương tích nặng phải cấp cứu tại bệnh viện. Sau khi gây án, Nguyên rời hiện trường về nhà. Nhận tin báo, Công an quận Ngô Quyền điều động lực lượng phối hợp cùng tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự tổ chức truy bắt đối tượng. Tuy nhiên, Nguyên cầm dao, cầm rìu chống trả lực lượng vây bắt. Các chiến sĩ công an đã kịp thời xông vào quật ngã, tước hung khí và khống chế đối tượng. Tuy nhiên, do quá trình tiếp cận bắt đối tượng diễn ra trên cao, địa thế hẹp và nguy hiểm, hai chiến sĩ công an đã bị thương. Tại cơ quan công an, Vũ Văn Nguyên thừa nhận bị nhiễm HIV/AIDS. Vào khoảng 12 giờ 40 phút trưa ngày hôm nay, một đối tượng cầm dao nhọn vào tiệm vàng bạc cầm đồ Liễu Hiền.
Có địa chỉ tại số 147 Lê Lợi, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Uy hiếp chủ cơ sở thực hiện hành vi cướp tài sản. Đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Quang Trường xách theo một chiếc túi màu đen đi đến tiệm vàng.
Cầm đồ Liễu Hiền tại thành phố Lạng Sơn để hỏi mua vàng.
Sau đó bất ngờ rút dao khống chế hai mẹ con chủ tiệm vàng để cướp tài sản.
Lợi dụng lúc đối tượng sơ hở, chủ cửa hàng đã kịp thời hô hoán người nhà trên tầng.
Thấy có người chạy xuống, đối tượng đã dùng dao đâm con gái chủ cửa hàng gây thương tích nhẹ.
Sau đó các nạn nhân đã khống chế được đối tượng.
Lực lượng công an đã khẩn trương có mặt khám nghiệm hiện trường.
Đưa đối tượng và nạn nhân đến bệnh viện cấp cứu.
Ngô Văn Toàn và Nguyễn Thị Hồng Thắm là hai chủ quán karaoke vừa bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên khởi tố bắt tạm giam về hành vi.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào đêm ngày 17 tháng 9, tổ công tác phối hợp kiểm tra hành chính bắt quả tang.
Hai nhóm nam nữ gồm 10 đối tượng đang sử dụng ma túy tại quán karaoke Ronrin.
Ở phường Hòa Hiệp Nam.
Tiếp đó trong đêm ngày 28 tháng 9, Công an thị xã Đông Hòa kiểm tra hành chính.
Bắt quả tang 13 đối tượng thuê hai phòng hát tại quán karaoke Bảo Trâm.
Ở phường Hòa Vinh để sử dụng ma túy.
Tiến hành test nhanh 13 đối tượng trên đều cho kết quả dương tính với ma túy.
Liên quan đến vụ cháy xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại khu vực nhà kho.
Ở phường Hà Cầu, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Tin từ công an quận Hà Đông cho biết là cơ sở này đã bị cơ quan chức năng.
Đình chỉ hoạt động từ năm 2020 do không đủ điều kiện an toàn phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, chủ cơ sở không chấp hành quy định, vẫn lén lút hoạt động.
Gây hậu quả là xảy ra cháy khiến một người tử vong.
Trước đó vào khoảng 7 giờ sáng nay, sau khi tiếp nhận thông tin về vụ cháy.
Hơn 50 cán bộ chiến sĩ và hàng chục phương tiện đã được điều động đến hiện trường dập lửa.
Sau hơn 2 tiếng đồng hồ chữa cháy, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Thiệt hại về nhà xưởng là khoảng hơn 800 mét vuông.
Ngay sau khi kết thúc nhiệm vụ dập tàn lửa, lực lượng chức năng quận Hà Đông.
Đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ tại hiện trường để phục vụ điều tra nguyên nhân cháy.
Và nguyên nhân tử vong của một bảo vệ.
Một vụ cháy lớn khác cũng xảy ra tại cửa hàng dụng cụ thể thao Công Khanh.
Ở số 45 đường Trưng Nữ Vương, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vào lúc 7 giờ sáng ngày hôm nay.
Điểm xuất phát cháy là gác lửng của cửa hàng, là nơi tập trung nhiều hàng hóa thể thao.
Nên đã nhanh chóng bắt lửa bao trùm toàn bộ căn nhà.
Nhận được tin báo, lực lượng chữa cháy đã xuất xe chữa cháy cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tuy nhiên, do ngọn lửa tỏa ra lượng nhiệt và khói.
Khí độc lớn nên các chiến sĩ đã sử dụng mặt nạ phòng độc, thang triển khai hai hướng thoát khói.
Dập tắt đám cháy. Nguyên nhân của vụ cháy là do chập điện, thiệt hại vụ cháy đang được thống kê.